Các cơ sở kinh doanh thương mại dịch vụ trừ dịch vụ ăn uống có phục vụ rượu bia, dịch vụ karaoke, trò chơi điện tử.
Tất cả đều được phép hoạt động trở lại.
Còn những doanh nghiệp sản xuất đủ điều kiện an toàn đang lần lượt trở lại hoạt động ở trạng thái bình thường mới giai đoạn hai.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Trà Vinh có 29 doanh nghiệp với gần 19.500 công nhân đăng ký hoạt động ở trạng thái bình thường mới.
Riêng khu công nghiệp Long Đức có 11 doanh nghiệp với 12.500 công nhân trở lại làm việc.
Chiếm gần 90% số lượng công nhân làm việc tại khu công nghiệp này.
Các doanh nghiệp khi tổ chức hoạt động theo phương án trong trạng thái bình thường mới.
Đều được cơ quan chức năng kiểm tra, rà soát, đánh giá phương án mới và có văn bản đồng ý của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Doanh nghiệp chỉ sử dụng người lao động đã được tiêm vaccine mũi một trở lên.
Trước khi trở lại làm việc, công nhân phải thực hiện xét nghiệm rt pcr âm tính.
Với lần gần nhất khi làm việc tại doanh nghiệp không quá 72 giờ.
Trong quá trình hoạt động sản xuất, tỉnh hỗ trợ chi phí tổ chức xét nghiệm tầm soát covid mười chín ngẫu nhiên 7 ngày một lần trong 4 tuần.
Với 20% số lượng công nhân của doanh nghiệp. Ông Nguyễn Quỳnh Thiện, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh cho biết.
Tất cả công nhân trên địa bàn hiện đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một.
Và khi tỉnh tiếp tục được phân bổ vaccine cùng loại, tỉnh sẽ ưu tiên tiêm đủ liều cho tất cả công nhân.
Cũng như lực lượng lái xe trên địa bàn.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được.
Những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin COVID tiếp theo.